Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Cao Thanh Phong, 31 tuổi, trú tại xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú và Huỳnh Tấn Kiệt, 22 tuổi, trú tại xã Phước Hảo, huyện Châu Thành về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài cá nhân, Phong tìm mua tài khoản ngân hàng có chức năng Internet Banking, thẻ ATM có đầu tư chứng khoán và bán lại cho người khác ở Campuchia.
Khoảng tháng 6 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Phong làm quen với Kiệt, sau đó thỏa thuận cách thức mua và bán tài khoản ngân hàng.
Cụ thể, trong tháng 6 và tháng 7 năm 2023, Kiệt đã tìm mua số tài khoản ngân hàng của nhiều người trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, Long An và tp Hcm.
Với giá từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng một tài khoản và bán cho Phong 70 tài khoản với tổng số tiền là 140 triệu đồng.
Nhận được các tài khoản ngân hàng, Phong đã bán 55 tài khoản cho một người tên Quỳnh ở Vương quốc Campuchia và nhận được số tiền 5.500 đô la Mỹ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam đối với Cao Thanh Phong, 1 năm tù giam đối với Huỳnh Tấn Kiệt.
Về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.